Hôm nay ngày mùng 3 tháng 6, hơn 160.000 thí sinh tại các thành phố lớn như Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh và Đà Nẵng tiếp tục bước vào ngày thi thứ hai của kỳ thi tuyển sinh lớp 10 công lập năm 2015.
Tại Hà Nội, buổi sáng thí sinh sẽ thi môn lịch sử và ngoại ngữ, buổi chiều các em thi các môn chuyên.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, buổi sáng thí sinh dự thi môn toán trong 120 phút, chiều thi các môn chuyên.
Trong ngày hôm qua ngày 2 tháng 6, hơn 8,5 vạn thí sinh của Hà Nội đã hoàn thành các bài thi môn ngữ văn và toán.
Đề thi môn ngữ văn được đa phần thí sinh đánh giá là không quá khó, chủ yếu nằm trong chương trình ôn tập.
Tuy nhiên vẫn có độ mở để thể hiện kiến thức hiểu biết xã hội của thí sinh.
Toàn thành phố có 8 thí sinh vi phạm quy chế trong ngày thi đầu tiên.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, đề thi môn ngữ văn được nhiều thí sinh nhận xét là gần gũi với cuộc sống, bài làm khả quan.
Ngoài những câu hỏi nằm trong kiến thức đã học.
Nhiều thí sinh tâm đắc với phần câu hỏi nghị luận xã hội liên hệ thực tế.
Buổi chiều thi môn ngoại ngữ trong 60 phút, đề thi tiếng Anh được đánh giá tương đối khó và có sai sót nhỏ do lỗi đánh máy ở một câu trong đề thi.
Còn tại Đà Nẵng, sáng nay mùng 3 tháng 6 bước sang ngày thứ hai thi vào lớp 10 công lập.
Thí sinh thi môn toán, thời gian làm bài 120 phút.
Trước đó, sáng mùng 2 tháng 6, hơn 13.000 học sinh Đà Nẵng dự thi môn ngữ văn, môn thi đầu tiên của kỳ thi.
Đề văn tại Đà Nẵng được nhiều học sinh và giáo viên dạy văn đánh giá là hay, vừa sức.
Kỳ thi tuyển sinh lớp 10 ở Đà Nẵng năm nay có thay đổi quy định thi vào khoảng 2 tuần trước.
Ngành giáo dục đào tạo Đà Nẵng đã quyết định bỏ xét tuyển thi môn ngoại ngữ trước những ý kiến chưa đồng tình với cách tính điểm ưu đãi cho học sinh.
Trong đó có việc tính điểm 9, 10 môn ngoại ngữ cho các học sinh có chứng chỉ tiếng Anh quốc tế.
Được biết năm học 2019-2020, Đà Nẵng có hơn 9.400 chỉ tiêu tuyển sinh vào 20 trường trung học phổ thông công lập.